Thưa quý vị, sau một tháng điều trị COVID-19 tại Bệnh viện Chợ Rẫy, Tp hcm.
Ca sĩ Phi Nhung đã qua đời vào 12 h 15 phút ngày 28 tháng 9.
Sự ra đi của nữ ca sĩ để lại nỗi buồn và niềm thương tiếc cho rất nhiều đồng nghiệp, nghệ sĩ và khán giả.
Vì là một người ra đi vì dịch bệnh COVID-19, nhiều người không khỏi băn khoăn về việc đám tang của Phi Nhung sẽ được tổ chức như thế nào.
Đại dịch COVID-19 rất nguy hiểm và có sự lây lan nhanh chóng.
Nghiêm cấm tụ tập đông người, đặc biệt là tp hcm.
vẫn đang là tỉnh thành có tỷ lệ mắc covid mười chín cao.
Vì thế, nghi lễ đám tang và thủ tục tâm linh truyền thống ở tp hcm lúc này là không thể thực hiện được.
Rất nhiều người hâm mộ, các nghệ sĩ muốn đến để đưa tiễn Phi Nhung đoạn đường cuối cùng.
Nhưng đều băn khoăn về việc liệu có thể tổ chức đám tang trong tình hình dịch bệnh này không.
Và liệu Phi Nhung có được hưởng gói lo hậu sự khi ra đi vì Covid-19 hay không?
Theo đó, Bí thư tp Hcm cho biết sẽ lấy tiền từ ngân sách thành phố để lo hậu sự miễn phí cho người chết vì covid mười chín.
Chi phí 17 triệu đồng một người và quân đội sẽ lo chuyển giao số tro cốt này đến tận nhà dân.
Vài tuần qua, thông tin giá chọn gói lo hậu sự cho người chết vì Covid-19 phải trên 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Trong khi đại diện cơ quan chủ quản lò thiêu Bình Hưng Hòa trả lời chỉ lấy phí thiêu xác là 4,2 triệu đồng.
Để giải đáp thắc mắc của mọi người về đám tang của Phi Nhung.
Có thể đối chiếu với hướng dẫn số 796 HD SVH TTDL của Sở Văn hóa Thông tin và Du lịch ban hành.
Về việc tổ chức tang lễ, đám cưới trên địa bàn tỉnh trong điều kiện tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Theo hướng dẫn trong việc cưới, đối với đám cưới chưa ấn định ngày tổ chức.
Các địa phương tuyên truyền, vận động, hướng dẫn nhân dân cân nhắc hoãn.
Lùi thời gian phù hợp để tổ chức đám cưới, hỏi vào thời điểm thích hợp. Khuyến khích các gia đình sử dụng hình thức báo hỉ.
Đối với đám cưới đã ấn định ngày tổ chức, vận động gia đình chỉ tổ chức đám cưới trong một ngày.
Hạn chế tối đa số lượng khách mời, không mời khách ngoài tỉnh, trong trường hợp khách mời ngoài tỉnh phải khai báo y tế với chính quyền địa phương.
Thực hiện vệ sinh khử khuẩn nhà cửa và khu vực tổ chức đám cưới.
Khách đến tham dự phải khai báo y tế, đo thân nhiệt và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Gia đình bố trí khu vực rửa tay, đặt dung dịch sát khuẩn tại địa điểm thuận tiện cho người tham dự lễ cưới.
Đối với việc tang, vận động tuyên truyền người dân rút ngắn thời gian tổ chức lễ tang, không quá 24 giờ kể từ khi tử vong.
Trong trường hợp đặc biệt, gia đình tang chủ không kịp tổ chức lễ tang trong vòng 24 giờ, có thể kéo dài thêm nhưng không quá 48 giờ kể từ khi tử vong.
Hạn chế tối đa số người phục vụ, tham dự lễ tang, tránh tập trung đông người.
Gia đình có người tử vong phối hợp với ban tổ chức lễ tang, thông tin cho các cơ quan, đoàn thể, họ hàng, bạn bè liên quan.
Hạn chế tối đa người đến viếng, cử người đại diện tham dự lễ tang để tránh tập trung đông người theo quy định về phòng chống dịch.
Nên tổ chức lễ tang trong nội bộ gia đình và các mối quan hệ thật sự cần thiết, không thông báo rộng rãi.
Khuyến nghị hình thức chia buồn bằng điện hoa, điện chia buồn.
Trong trường hợp có khách từ tỉnh ngoài đến viếng, phải khai báo với chính quyền địa phương và ngành y tế.
Đo thân nhiệt, đeo khẩu trang trong suốt quá trình tổ chức lễ tang, đảm bảo giữ khoảng cách tối thiểu theo quy định và thực.
Nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Gia đình bố trí khu vực rửa tay hoặc đặt dung dịch sát khuẩn tay tại địa điểm thuận tiện cho người tham dự đám tang.
Cung cấp khẩu trang, thực hiện việc vệ sinh khử khuẩn toàn bộ khu vực nhà cửa và khu vực tổ chức đám tang trước, trong và sau khi tổ chức tang lễ.
Về hình thức, nghi lễ trong đám tang, tuyên truyền, vận động người dân thực hiện các thủ tục tổ chức lễ tang, đưa tang, mai táng gọn nhẹ trong nội bộ gia đình.
Khuyến khích người dân sử dụng hình thức hỏa táng. Tuyên truyền, vận động người dân lược giản, giảm bớt tối đa các nghi lễ truyền thống trong đám tang.
Để đảm bảo thời gian tổ chức tang lễ nhanh gọn, khẩn trương khâm niệm, rút ngắn thời gian cúng cơm, lễ cầu siêu, phát biểu, đáp từ.
Không tổ chức mời khách ăn uống trong đám tang, cúng 49 ngày, cúng 100 ngày.
Việc tổ chức ăn uống trong đám tang chỉ thực hiện trong nội bộ gia đình.
Về lễ viếng, khách đến thăm viếng thực hiện nghi thức nhanh gọn, đơn giản, mỗi đoàn viếng không quá 10 người, đảm bảo khoảng cách và an toàn phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Về đưa tang, ban tang lễ vận động gia đình bố trí gọn gàng thành phần đưa tang, hạn chế số lượng người đưa tang.
Nhiều nghệ sĩ không giấu được nỗi bàng hoàng, thương xót trước thông tin nữ ca sĩ Phi Nhung qua đời ở tuổi 50.
Trên các trang mạng xã hội tràn ngập những lời chia buồn vô cùng đau lòng trước sự ra đi đột ngột của Phi Nhung.
Nhật Kim Anh cho biết, mấy ngày qua, mỗi đêm đều cầu nguyện cho nữ ca sĩ sớm vượt qua bạo bệnh.
Dù biết rõ bệnh tình của Phi Nhung không mấy khả quan, chị vẫn mong mỏi phép màu có thể xảy ra vào phút cuối.
Khi nhận những cuộc gọi báo tin dữ, tôi gạt ngang bảo họ đừng đồn bậy. Đến lúc biết thông tin chính xác, tôi muốn quỵ ngã.
Chị Phi Nhung không chỉ là một đồng nghiệp mà còn là người chị gái tôi dành nhiều tình cảm như ruột thịt.
Hay tin chị mất, tim tôi đau nhói như ai bóp nghẹn.
Tôi giờ chỉ biết tụng kinh niệm Phật, hồi hướng, mong linh hồn của chị sớm siêu thoát và về với vùng lành, nữ diễn viên nói.
Ca sĩ Chi Di Phương Trinh, vợ cũ của Bằng Kiều, người bạn thân thiết của Phi Nhung, cũng có những tâm sự trên trang cá nhân.
Cô viết, mặc dù đã chuẩn bị tâm lý từ tuần trước khi mà bác sĩ báo tin buồn cho gia đình, nhưng chị vẫn không thể nào chấp nhận được sự thật.
Chị lịm người khi nghe tin em đã ra đi Nhung ơi.
Chiếc khăn tang em đeo cho chị cách đây 2 năm khi bà mất.
Không ngờ có ngày chị lại phải đeo nó cho em.
Cô tiên nữ tên Phi Nhung đã được kêu về trời.
Em về vui em nhé.
Nợ trần em đã trả xong, cũng như trả lại hết những lời cay nghiệt người đời đã dành cho em.
Cô Tiên trước khi bay về trời phải trải qua thử thách và em của chị đã làm rất tốt.
Chị luôn tự hào về em, về con người cũng như tiếng hát Phi Nhung mà chị đã may mắn phát hiện ra cách đây 30 năm.
Em ra đi thanh thản em nhé, không còn gì để vướng bận.
Các con nuôi của em đã có chị lo.
Riêng Wendy sẽ luôn được che chở bởi bà ngoại và các dì cậu như bao nhiêu năm qua gia đình đã từng.
Chị biết em đang khóc. Đừng khóc nữa nhé, phải đẹp, phải cười thật tươi, vì mình đang đợi rước về trời mà.
Đừng buồn, một ngày nào đó chị em mình sẽ gặp lại nhau thôi, thương em nhiều.
Nghệ sĩ Lê Giang nghẹn ngào chia sẻ.
Chị không biết diễn tả cảm xúc của mình lúc này như thế nào.
Khi đón nhận tin dữ về người bạn đồng nghiệp.
Chị thẫn thờ như người mất hồn.
Tôi và Nhung bằng tuổi nhau.
Thân thiết từ thời chưa nổi tiếng, tới khi có được vị trí ổn định trong nghề.
Chúng tôi gọi nhau là bạn già.
San sẻ những vui buồn, trắc trở và đôi khi bật khóc vì sao số phận cả hai lại quá giống nhau.
Trước dịch, Nhung hẹn tôi hôm nào sẽ đi ăn uống một bữa.
Tôi vì bận rộn công việc nên cứ hẹn lần hẹn lữa.
Đến giờ thì không còn cơ hội để gặp mặt nữa rồi Nhung ơi.
Nữ nghệ sĩ bật khóc.
MC Cát Tường chia sẻ.
Tôi không nói nên lời vào lúc này.
Cuộc sống sao quá vô thường.
Em xin tiễn biệt chị.
Xin khấn nguyện chị ra đi thanh thản, về với cõi Phật.
Mọi người hãy yêu thương gia đình, người thân và trân trọng tất cả các mối quan hệ.
Trên trang cá nhân, nhiều nghệ sĩ đăng những dòng chia sẻ đau xót trước tin dữ từ người đồng nghiệp họ yêu quý.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng viết dòng tâm sự dựa trên những câu hát bài Sông quê của Phi Nhung lúc sinh thời.
Sóng đời cuồng trôi, nỡ nào Phi Nhung hỡi.
Giờ em đã bỏ mà đi mãi không về.
Minh Hằng xúc động.
Một đời nghệ sĩ tài hoa, ra đi thanh thản chị ơi.
Dương Triệu Vũ nhắn nhủ đàn chị.
Mong rằng nếu có kiếp sau, xin được tiếp tục làm chị em.
Diễn viên Thúy Diễm đăng tải hình ảnh của ca sĩ Phi Nhung cùng dòng tâm sự.
Một vì sao đã tắt, tạm biệt chị.
Một tấm lòng thiện, một trái tim chia sẻ trong dịch bệnh tai ương đã đi xa.
Từ hải ngoại, nhiều ca sĩ như Thanh Hà, Thanh Thảo.
Ngọc Huyền bày tỏ niềm tiếc thương sự ra đi của Phi Nhung.
Họ không tin nữ ca sĩ ra đi ngay lúc này.
Tôi cứ nghĩ chị Nhung gần như sẽ trở lại.
Đau xót quá, tôi đau đớn khi nghe tin, ca sĩ Đan Trường nói.
Nén đau thương, Thúy Nga gửi những lời tâm tình đến cố ca sĩ.
Những ngày qua, tôi vẫn tin tưởng rằng cô bạn tôi sẽ chống chọi được qua cơn bạo bệnh.
Chưa bao giờ tôi dự đoán sai như đợt này.
Vì mình luôn kỳ vọng Phi Nhung sẽ bình phục và đi hát trở lại như xưa.
Một chặng dài chiến đấu, có lẽ Phi Nhung đã mệt rồi.
An nghỉ nha cô bạn.
Tất cả mọi người sẽ luôn nhớ đến giọng hát ngọt ngào của cô gái Lai xinh đẹp.
Xin được trích câu nói của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân dành cho ca sĩ Phi Nhung.
Người nghệ sĩ tài hoa và giàu lòng nhân ái.
Cuộc sống luôn ẩn chứa những điều bất ngờ mà bạn khó có thể lường trước.
Đời người như bóng câu qua cửa sổ.
Chỉ thoáng chốc thôi là sinh mệnh.
Đã trở về với đất.
Cuộc sống này ngắn ngủi là vậy.